Theo thông tin dự báo khí tượng thủy văn tại khu vực miền Trung Tây Nguyên, hiện tượng El Nino diễn biến phức tạp, gây nắng nóng gay gắt, hạn hán trên diện rộng và có thể kéo dài đến giữa năm
Vì thế, các địa phương trên khu vực đã triển khai nhiều phương án quyết liệt để vừa chống hạn, phục vụ nước tưới cho hạ du. Ghi nhận của phóng viên Truyền hình Nhân dân tại khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Tại tỉnh Gia Lai đang trải qua đợt nắng nóng kỷ lục với nhiệt độ cao có thể vượt qua mức cao nhất đã từng ghi nhận năm 2000.
Dự báo giữa tháng 4 và tháng 5, nhiệt độ ở một số nơi trên địa bàn tỉnh này sẽ lên tới trên 41 độ C, kết hợp với lượng mưa thấp khiến mực nước ở nhiều ao, hồ, thủy lợi sụt giảm nghiêm trọng, thậm chí có nơi đã cạn kiệt.
Hạn hán đang diễn ra với mức độ ngày càng nghiêm trọng tại nhiều địa phương như Kabang, Chư Pa.
Mang Yang, Đắc Đoa, Phú Thiện, Đức Cơ và Chư Prong.
Tỉnh Gia Lai đã yêu cầu các sở ngành phối hợp chặt chẽ trong chỉ đạo, kiểm tra, giám sát việc duy trì dòng chảy tối thiểu ở hạ du các công trình thủy điện, thủy lợi, lập kế hoạch xả nước về hạ du để phục vụ sản xuất, sinh hoạt của người dân.
Tại tỉnh Lâm Đồng, nhiều vùng sản xuất nông nghiệp trên địa bàn tỉnh thiếu nước.
Để đối phó với tình trạng hạn hán ngày càng lan rộng, tỉnh Lâm Đồng đang đẩy mạnh thực hiện một số giải pháp chống hạn, đảm bảo an toàn, hiệu quả cho sản xuất và nguồn nước phục vụ sinh hoạt cho người dân.
Để hạn chế đến mức thấp nhất ảnh hưởng của hạn hán, các địa phương, đơn vị tại Lâm Đồng đã và đang thực hiện đồng bộ một số giải pháp như.
Chủ động điều chỉnh cơ cấu cây trồng sang loại cây ít dùng nước, giảm diện tích sản xuất, thay đổi lịch thời vụ.
Trong xu thế hiện nay cũng cần phải vận dụng một cái mô hình sản xuất nông nghiệp bền vững, thích ứng với biến đổi khí hậu, trong đó hạn chế việc làm cỏ, tăng cường trồng các cái cây che bóng và sử dụng phân bón hữu cơ, vi sinh để tăng cường cái khả năng giữ nước ở trong đất, sẽ giúp cho cái cây trồng chống được với cái hạn hán.
Theo dự báo, nếu nắng nóng kéo dài, toàn tỉnh Lâm Đồng sẽ có hơn 9.200 ha cây trồng bị thiếu nước tưới, khoảng 1.700 hộ dân thiếu nước sinh hoạt.
Vì vậy, tỉnh Lâm Đồng yêu cầu các ngành chức năng điều tiết nước hợp lý với phương châm không để người dân thiếu nước sinh hoạt.
Khi xảy ra hạn hán, cần thực hiện các biện pháp ưu tiên là cấp nước cho sinh hoạt, gia súc và cây công nghiệp dài ngày có giá trị kinh tế cao.
Trong khi đó, tại tỉnh Đắk Lắk cũng đang bước vào cao điểm mùa khô.
Cùng với ảnh hưởng của đợt nắng nóng kéo dài đã khiến nhiều công trình hồ đập trên địa bàn tỉnh bị cạn kiệt nguồn nước.
Tỉnh Đắk Lắk đang khẩn trương triển khai các biện pháp chống hạn nhằm ổn định tình hình sản xuất cho nhân dân và giảm thiệt hại do hạn hán gây ra.
Đắk Lắk có 352 công trình thủy lợi, trong đó có 28 công trình hồ chứa đã cạn kiệt nguồn nước, không còn khả năng bơm tưới.
Ba hồ chứa có dung tích dưới 50%.
Hiện các địa phương đang nỗ lực phối hợp chặt chẽ với các đơn vị quản lý công trình thủy lợi để tích cực bơm nước từ hồ chứa lên kênh mương dẫn nước.
Để cứu diện tích cây trồng đang thiếu nước trầm trọng.
Hướng dẫn các địa phương sử dụng nước hợp lý, đồng thời là khuyến cáo các chủ đập là phải cuối vụ là phải tích nước tối đa.
Và tưới chủ động, tưới tiết kiệm, dùng các giải pháp là tùy theo điều kiện thực tế của công trình mà dùng các giải pháp thủy lợi hợp lý.
Đến nay, có khoảng 2.055 hectare.
Cây trồng các loại và một số diện tích ao nuôi thủy sản đã bị khô hạn, khoảng 1.500 hộ thiếu nước sinh hoạt.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã chỉ đạo các sở, ngành, đơn vị, địa phương khảo sát, đánh giá nguồn nước dự trữ tại các hồ chứa, công trình thủy lợi trên địa bàn.
Để có phương án sử dụng nước hợp lý, tăng cường công tác tuyên truyền, hướng dẫn người dân chủ động tích trữ nước, sử dụng hiệu quả.
Tiết kiệm nước, chống thất thoát lãng phí nước, đồng thời khuyến khích nhân dân chuyển đổi cơ cấu cây trồng, sử dụng giống ngắn ngày, chịu hạn.
Đối với cây trồng dài ngày có giá trị kinh tế cao, cần áp dụng các kỹ thuật canh tác nông nghiệp tiên tiến, áp dụng công nghệ cao, tiết kiệm nước để ứng phó với tình trạng hạn hán đang diễn ra trên diện rộng.
Tại tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng cũng đang đứng trước nguy cơ xâm nhập mặn do mực nước giảm mạnh ở thượng nguồn và hạ du.
Đặc biệt tại các vùng sản xuất lúa đông xuân, lúa đang ngậm sữa bắt đầu chín, rất cần nước tưới.
Vì thế, các địa phương này đã chỉ đạo quyết liệt các ngành, địa phương thực hiện nhiều giải pháp quan trọng.
Trong đó, việc chủ động linh hoạt vận hành điều tiết nước tưới về hạ du theo quy trình vận hành liên hồ chứa 1865 của Thủ tướng Chính phủ nhằm đảm bảo nước tưới và sinh hoạt cho hạ du.
Một tháng trước, tại trạm bơm 19 tháng 5 của Hợp tác xã Duy Phước.
Các công nhân tiến hành đo độ mặn trên sông Thu Bồn luôn ở mức 7,4 phần nghìn, dẫn đến không thể cấp nước tưới cho cây lúa.
Song từ đầu tháng 4 đến nay, việc Thủy điện Sông Tranh 2 liên tục điều tiết nước về hạ du vừa giúp đẩy mặn, vừa giúp trạm bơm vận hành hết công suất, cứu gần 500 hecta lúa nước vụ đông xuân. Vừa rồi cũng có sự can thiệp và vận hành.